Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an.
Phối hợp với Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Bình Chánh, Công an xã Vĩnh Lộc B.
Lập biên bản xử lý công ty trách nhiệm hữu hạn giấy AFC.
Địa chỉ số C6/4 ấp 3, xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Về hành vi xả nước thải chưa qua xử lý ra môi trường.
Trước đó khoảng 20 h 30 ngày 4 tháng 11, đoàn kiểm tra phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn giấy AFC.
Đang bơm nước thải phát sinh trong quá trình sản xuất ra môi trường.
Hệ thống xử lý nước thải hoạt động không đúng quy định.
Công ty sử dụng hai máy bơm để bơm hút nước thải từ bể lắng chưa xử lý.
ra hệ thống thoát nước của khu vực bằng đường cống ngầm dẫn ra kênh.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạng giấy AFC.
Ngưng hoạt động xả thải, giữ nguyên hiện trạng và tiến hành lấy mẫu nước thải.
Khí thải để làm căn cứ xác minh, xử lý theo quy định.
Trong ngày 5 tháng 11, cơ quan chức năng đã buộc công ty trách nhiệm hữu hạn giấy AFC.
Tháo dỡ đường ống xả thải sai quy định.